Tình hình dịch có chiều hướng xấu hơn, số ca mắc tăng lên, thành phố sẽ có điều chỉnh linh hoạt. Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Trần Thế Cương cho biết đến nay các giáo viên hoàn thành tiêm mũi 1 đạt 97,6%, tiêm mũi 2 đạt 72,85%, có 27 đơn vị trường được trưng dụng làm cơ sở cách ly. Theo ông Cương, ngày 31 tháng 10, thành phố thống nhất với tờ trình của Sở Giáo dục và Đào tạo về việc cho học sinh trở lại trường học sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, từ ngày 8 tháng 11 năm 2021, ưu tiên cho học sinh các khối lớp 5, 6, 9, 10 và 12 của các trường học thuộc các xã phường thị trấn của 18 huyện và thị xã có mức độ dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2.
Trong 14 ngày tính đến thời điểm ngày 8 tháng 11 năm 2021, không có các.
Ca f trong cộng đồng được học trực tiếp tại trường.
Các khối lớp còn lại học trực tuyến, trẻ mầm non tiếp tục nghỉ học tại nhà.
Thời gian vừa qua, Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Sở Y tế bàn các giải pháp tiêm vaccine cho học sinh trên tinh thần của Ban chỉ đạo thành phố.
Trước mắt sẽ tiêm vaccine cho học sinh khối lớp 12, 17 tuổi, tiếp theo là lớp 11 và lớp 10.
Ông Cương cũng kiến nghị tổ chức tiêm cho học sinh cấp trung học phổ thông tại trường để tránh bỏ sót các trường hợp.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng nhấn mạnh, Hà Nội có nguy cơ bùng phát dịch COVID-19 do số lượng người đến về Hà Nội gia tăng.
Tâm lý chủ quan của người dân khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Chính vì vậy, các địa phương cần tiếp tục làm tốt công tác quản lý người từ tỉnh thành khác đến về địa phương.
Tuyên truyền vận động người dân cùng vào cuộc trong công tác giám sát, kiểm soát người dân từ vùng khác về địa phương.
Kịp thời phản ánh đến tổng đài 10.
Theo ông Dũng.
Phải kiểm soát tốt người dân đi đến thì thành phố mới có thể thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Ông Dũng đề nghị công an thành phố, các quận huyện thị xã cần tăng cường xử lý vi phạm liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Xây dựng kế hoạch, tổ chức các đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Tiếp tục tăng cường nâng cấp hệ thống y tế cơ sở, chuẩn bị sẵn sàng các khu cách ly tập trung, cơ sở thu dung điều trị.
Các địa phương tiếp tục kiện toàn liên quan đến việc truy vết, cách ly, xét nghiệm và sàng lọc nơi nguy cơ cao.
Đối với việc quay lại trường học, ông Dũng chỉ đạo các đơn vị sẵn sàng mọi điều kiện theo đúng quy định.
Đặc biệt, Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp Sở Y tế xây dựng hướng dẫn cho các đơn vị khi có các tình huống xảy ra.
Chú trọng đến công tác y tế học đường nhằm đảm bảo sức khỏe cho học sinh khi đến trường.
Theo ông Dũng, việc một số đối tượng học sinh tại 18 huyện được quay trở lại trường học vào ngày 8 tháng 11.
Theo dự kiến, cần sự vào cuộc của toàn bộ hệ thống chính trị từ thành phố đến các huyện thị xã.
Phó Chủ tịch Hà Nội yêu cầu các địa phương, nhà trường tiếp tục triển khai công tác chuẩn bị đón học sinh trở lại trường và phải đảm bảo an toàn.
Ông Dũng cũng lưu ý, thời điểm thành phố ban hành văn bản đồng ý chủ trương cho học sinh đi học trở lại là lúc số ca dương tính hàng ngày khoảng trên dưới 10 ca.
Nhưng từ tuần này, số ca bệnh tăng, do đó nếu tình hình dịch có chiều hướng xấu hơn, số ca mắc tăng lên.
Thì thành phố sẽ có điều chỉnh linh hoạt.
Thông tin tại thành phố Hồ Chí Minh, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Phó Chủ tịch UBND thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức vừa ký ban hành văn bản khẩn.
Về việc tăng cường giám sát đối với người dân từ các tỉnh, thành phố khác trở về tp hcm.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố, trong những ngày qua, từ công tác giám sát đối với người dân từ các tỉnh thành phố khác trở về thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận nhiều trường hợp nhiễm COVID-19.
Để tiếp tục kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và ổn định đời sống xã hội.
Ubnd tp yêu cầu các quận huyện và thành phố Thủ Đức giám sát chặt người trở về tp hcm.
Cụ thể, quản lý dân cư chặt chẽ, ghi nhận đầy đủ thông tin những người từ các tỉnh, thành phố khác trở về sinh sống trên địa bàn.
Để thực hiện các biện pháp giám sát, chăm sóc sức khỏe.
Tổ chức xét nghiệm cách ly y tế đúng quy định của Bộ Y tế đối với những trường hợp đến từ địa bàn có dịch cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Những trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến.
Từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Ra soát tiền sử tiêm chủng vaccine của người từ các tỉnh thành phố khác trở về cư trú trên địa bàn.
Tổ chức tiêm chủng ngay cho người chưa được tiêm vaccine đầy đủ.
Ưu tiên tiêm cho người từ 50 tuổi trở lên, người có bệnh nền, phụ nữ có thai, người lao động làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu các địa phương tăng cường truyền thông, vận động người dân khai báo y tế khi trở về tp hcm.
Để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Xét nghiệm theo quy định.
Nhằm hỗ trợ chung tay cùng tỉnh Bạc Liêu chống dịch, song song với ổn định tình hình tại địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chi viện cho tỉnh Bạc Liêu cả nhân lực lẫn vật lực, trong đó có 58.000 liều vaccine phòng COVID-19, nhiều trang thiết bị y tế.
Sau khi thực hiện các biện pháp nới lỏng giãn cách xã hội, một số tỉnh thành phố khu vực Tây Nam Bộ đã ghi nhận số mắc trong cộng đồng gia tăng.
Tại Bạc Liêu, số ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng tăng nhanh khiến tỉnh này phải nâng cấp độ dịch từ cấp 2 lên cấp 4.
Theo cập nhật từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu, số ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng tại tỉnh này trong những ngày qua đang được ghi nhận ở mức 3 con số.
Các biện pháp phòng chống dịch đang được địa phương quyết liệt triển khai, đồng thời tỉnh cũng đang nhận được sự hỗ trợ về nhân lực, vật lực từ nhiều tỉnh thành, đơn vị, cá nhân.
Chia sẻ cùng phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Tri Thức, Giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết, diễn biến dịch COVID-19 tại tỉnh Bạc Liêu đang hết sức phức tạp, khi nhiều chùm ca bệnh trong cộng đồng không rõ nguồn lây, không kịp truy vết, trong khi tỷ lệ bao phủ vaccine tại tỉnh này còn thấp.
Nếu không khống chế kịp thời sẽ có nguy cơ bùng phát lớn.
Bạc Liêu hiện đang phải chống dịch cấp tốc, huy động mọi nguồn lực để khống chế nhanh nhất có thể. Cần tăng cường năng lực xét nghiệm, phải tính toán, tăng thêm số giường bệnh tại cơ sở điều trị.
Hoạt động của trạm y tế lưu động, phương pháp cách ly F1 để tránh lây nhiễm chéo.
Đối với công tác điều trị, các chuyên gia cho rằng tỉnh này cần chủ động lượng oxy, điều phối bệnh nhân theo đúng tầng điều trị.
Tỉnh cần chú trọng khi điều trị bệnh nhân COVID-19 là chủ động lượng oxy, điều phối bệnh nhân theo đúng tầng điều trị.
Tiếp tục xây dựng kịch bản nâng số giường hồi sức cho bệnh nhân nặng và bệnh nhân nguy kịch theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ngành y tế tỉnh cũng cần hoàn thiện kế hoạch ứng phó với kịch bản mới để kêu gọi sự hỗ trợ từ Bộ Y tế và các tỉnh thành khác.
Đồng thời, tỉnh cần có kịch bản huy động nhân lực điều trị tại chỗ, đảm bảo ứng phó sẵn sàng linh hoạt.
Hiện tỉnh Bạc Liêu đang nhận được nhiều sự hỗ trợ từ các doanh nghiệp, bệnh viện như máy thở, xe tiêm chủng lưu động.
Trạm chiết nạp oxy, trang thiết bị máy móc điều trị COVID-19, phương tiện phòng hộ.
Ngoài ra, Bệnh viện Chợ Rẫy cũng đã chia sẻ 35.000 liều vaccine AstraZeneca và 18.000 liều vaccine Pfizer.
Bệnh viện Thống nhất chia sẻ 5.000 liều AstraZeneca cho tỉnh Bạc Liêu.
Hai máy xét nghiệm PCR cùng các chuyên gia của bệnh viện Chợ Rẫy cũng đã đến và thiết lập trạm xét nghiệm.
Tại trung tâm y tế thị xã Giá Rai và trung tâm y tế huyện Phước Long.
Cùng với đoàn chi viện từ Chợ Rẫy, Sở Y tế tp Hcm đã cử 12 y bác sĩ Bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Do giám đốc bệnh viện dẫn đầu.
Chi viện Bạc Liêu. Ngoài các thuốc đặc trị COVID-19, đoàn mang theo 14 loại trang thiết bị y tế cần thiết.
Trong điều trị và chăm sóc bệnh nhân nặng.
Bắt đầu từ cuối tuần này, một số khu vui chơi, tham quan du lịch của thành phố Hồ Chí Minh như Thảo Cầm Viên là du lịch Bình Cuối.
Công viên văn hóa Đầm Sen sẽ mở cửa trở lại để phục vụ người dân và du khách.
Đây là điều mà nhiều người dân đang rất mong chờ.
Sau gần 6 tháng đóng cửa, Thảo Cầm Viên Sài Gòn vừa ra thông báo sẽ chính thức mở cửa lại.
Kể từ ngày 5 tháng 11.
Đây là tin vui cho rất nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là các gia đình có con nhỏ.
Ban quản lý Thảo Cầm Viên Sài Gòn cho biết đơn vị rất vui khi những ngày vừa qua đã nhận được nhiều tin nhắn.
Và cuộc gọi từ người dân thành phố hỏi về lịch mở cửa trở lại.
Điều này cho thấy Thảo Cầm Viên Sài Gòn đã trở thành địa chỉ quen thuộc.
Và giành được nhiều tình cảm của người dân tp hcm.
Đặc biệt trong thời gian giãn cách xã hội, nhiều cá nhân tổ chức còn ủng hộ thêm kinh phí cho đơn vị.
Để chăm sóc cho hơn 1.500 con thú ở đây.
Ông Nguyễn Bá Phú, Phó Giám đốc xí nghiệp động vật thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Thảo Cầm Viên Sài Gòn cho biết, trong suốt thời gian giãn cách xã hội.
Đơn vị vẫn thực hiện ba tại chỗ, đảm bảo duy trì tốt công tác chăm sóc cho các loài thú.
Và các cán bộ nhân viên của đơn vị đều vui mừng khi Thảo Cầm Viên Sài Gòn được mở cửa đón khách trở lại.
Nguyên một tháng qua, mặc dù chưa mở cửa đón khách, nhưng đơn vị đã cho toàn bộ nhân sự.
Đặc biệt là bên chăm sóc động vật đi làm lại đầy đủ.
Chúng tôi tiếp tục duy trì công tác chăm sóc động vật.
Bên cạnh đó thì dọn dẹp cảnh quan, vệ sinh chuồng trại, cải tạo khuôn viên chung.
Để phục vụ việc mở cửa trở lại vào thứ Sáu tuần này, ông Nguyễn Bá Phú nói.
Bắt đầu từ ngày 6 tháng 11, công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11 do công ty cổ phần dịch vụ du lịch.
Phú Thọ quản lý mở cửa đón khách.
Trong đó, hầu hết các dịch vụ trò chơi, hoạt động ngoài trời, dịch vụ cà phê ăn uống đều sẽ hoạt động lại.
Chỉ riêng hoạt động ở khu vực sân khấu thì chưa tổ chức lại.
Tuy nhiên, ở giai đoạn đầu này, công viên chỉ mở cửa vào thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần.
Ông Hà Thuận An, Phó Giám đốc Công viên Văn hóa Đầm Sen cho biết, hiện đơn vị đã dọn dẹp vệ sinh.
Kiểm tra, bảo trì tất cả các trò chơi để chuẩn bị đón khách.
Những điểm ăn uống hoặc cà phê thì sẽ bố trí vị trí ngồi của khách cách nhau khoảng 2 mét.
Và cũng khuyến cáo khách đến công viên không tụ tập thành nhóm đông người.
Khi di chuyển và tham gia các trò chơi thì tuân thủ sự điều động từ nhân viên của công viên để đảm bảo khoảng cách an toàn.
Những điểm du lịch văn hóa ẩm thực khác như vườn Minh Trân, quận Tân Bình, các khu du lịch Văn Thánh, Tân Cảng, Bình Quới.
Quận Bình Thạnh cũng đã ra thông báo mở cửa trở lại.
Các đơn vị đều cho biết tất cả các nhân sự trở lại làm việc đều đã có thẻ xanh COVID-19.
Người dân và du khách khi tới sẽ cần quét mã QR, khai báo y tế trước khi vào cổng.
Đồng thời được khuyến cáo tuân thủ 5K.
Trong quá trình tham gia các hoạt động tại đây.
Theo bà Nguyễn Thị Thu Thủy, Phó Giám đốc Cụm Du lịch Bình Quới.
Thời gian đầu, các khu du lịch mới chỉ mở cửa vào một số ngày nhất định trong tuần.
Bình Quới 1 thì mở từ thứ năm tới chủ nhật từ 10 giờ đến 17 giờ.
Bình Quới 2 chỉ đón và phục vụ ăn uống cho các đoàn khách lưu trú.
Bình Quới Ba mở lại cà phê Đủng Đỉnh từ thứ Sáu đến Chủ nhật và vẫn phục vụ du khách ăn uống tham quan.
Việc các khu vui chơi giải trí, tham quan du lịch mở cửa lại.
Vừa đáp ứng được nhu cầu giải tỏa tinh thần của người dân thành phố sau thời gian dài giãn cách xã hội.
Vừa là tín hiệu vui cho thấy nhịp sống bình thường đang dần trở lại với thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyển sang thông tin tại tỉnh Sơn La.
Mới đây, tỉnh Sơn La đã ghi nhận thêm 8 trường hợp mắc COVID-19.
Các bệnh nhân có mã số từ BN938831 đến BN
Cùng chú tại bản Phiêng Phả, xã Triềng Lao, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Và đều là công dân từ tỉnh Bình Dương trở về.
Theo đánh giá của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Sơn La.
Tám bệnh nhân này được phát hiện trong khu cách ly tại xã Triềng Lao, huyện Mường La.
Có nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng ở mức thấp do đã được đưa vào khu cách ly tập trung ngay khi trở về địa phương.
Tại khu cách ly, 8 bệnh nhân này được sắp xếp ở 4 phòng, các phòng có nhà vệ sinh riêng.
Tuy nhiên, việc quản lý khu cách ly chưa chặt chẽ nên nguy cơ lây nhiễm cho những công dân cùng dãy nhà là rất cao.
Hiện đã xác định 23 công dân đang thực hiện cách ly là F1.
Của nhóm 8 bệnh nhân này.
Tổng hợp từ ngày 5 tháng 10 đến nay, tỉnh Sơn La phát hiện 49 trường hợp dương tính với COVID-19.
Đều là các công dân trở về từ các tỉnh phía Nam.
Bệnh nhân trong số này đã điều trị khỏi bệnh và ra viện.
28 bệnh nhân đang điều trị.
Nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã ban hành văn bản mới.
Quy định đối với người đi đến, trở về từ các vùng dịch theo hướng siết chặt.
Quản lý để ngăn chặn nguy cơ dịch xâm nhập vào tỉnh.
Trong đó, yêu cầu người từ vùng đỏ trở về tỉnh Nam Định bắt buộc phải cách ly tập trung.
Nếu chưa tiêm đủ hai mũi vaccine phòng COVID-19.
Cùng với tiếp tục đối phó với đợt dịch đang diễn ra ở tỉnh này.
Chủ tịch UBND tỉnh Nam Định yêu cầu Chủ tịch UBND 10 huyện thành phố trong tỉnh.
Chỉ đạo lực lượng công an, y tế, ủy ban nhân dân các xã phường thị trấn, tổ covid mười chín cộng đồng.
Kiểm tra nắm chắc di biến động nhân khẩu trên địa bàn.
Quản lý giám sát chặt chẽ việc khai báo y tế.
Cách đặc biệt, Chủ tịch UBND tỉnh Nam Định chỉ đạo thực hiện nghiêm.
Việc ra soát, kiểm soát chặt chẽ người vào tỉnh, nhất là từ một số địa phương.
Có số ca dương tính cao như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Long An, Bình Dương.
Và yêu cầu những trường hợp này phải thực hiện khai báo y tế.
Xét nghiệm ngay khi trở về địa phương.
Cũng ở văn bản này, Chủ tịch UBND tỉnh Nam Định nêu rõ mức độ áp dụng.
Biện pháp cách ly đối với những người về từ vùng đỏ trên cả nước.
Và từ các tỉnh có nguy cơ dịch cao ở phía Nam.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Long An, Bình Dương.
Cụ thể, Nam Định yêu cầu người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ hai mũi vaccine.
Hoặc tiêm đủ hai mũi nhưng mũi cuối chưa qua 14 ngày phải cách ly tập trung 7 ngày.
Sau đó tiếp tục cách ly 14 ngày tại nhà.
Đối với người già bệnh lý nặng, trẻ nhỏ cần có người chăm sóc áp dụng cách ly y tế.
Tại nhà hoặc tại cơ sở y tế trong 14 ngày, sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Đối với người từ vùng đỏ đã tiêm đủ hai mũi vaccine, mũi cuối ít nhất 14 ngày.
Không quá 12 tháng tính đến thời điểm về hoặc đã khỏi covid mười chín.
Có giấy xác nhận hoặc giấy ra viện, khi về tỉnh phải cách ly 7 ngày ở nhà.
Sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày khi cách ly ở nhà.
Ngoài ra, tỉnh Nam Định cũng yêu cầu người về từ các vùng cấp độ 3, vùng cam.
Và vùng cấp độ 2 vùng vàng phải cách ly tại nhà từ 7 đến 14 ngày.
Cụ thể, người đã tiêm đủ hai mũi vaccine, mũi cuối tiêm ít nhất 14 ngày.
Và không quá 12 tháng tính đến thời điểm về.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín có giấy xác nhận hoặc giấy ra viện.
Phải cách ly 7 ngày ở nhà, sau đó tự theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày.
Người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ hai mũi hoặc tiêm đủ hai mũi nhưng mũi cuối chưa qua 14 ngày.
Thì phải cách ly tại nhà 14 ngày, sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Thông tin về mục đích của văn bản mới này, người phát ngôn của Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định.
Là ông Trần Anh Dũng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định cho biết.
Do tỷ lệ tiêm vaccine phòng covid mười chín của tỉnh Nam Định còn rất thấp.
Đến ngày 3 tháng 11 mới đạt gần 700.000 liều, tỷ lệ tiêm trên 50% dân số trong độ tuổi được tiêm.
Là một trong 10 tỉnh có tỷ lệ tiêm thấp nhất toàn quốc.
Nên nguy cơ nhiễm dịch của người dân Nam Định rất cao.
Trong tình hình số ca nhiễm COVID-19 tại các tỉnh miền Tây tăng nhanh.
Các địa phương này đang căng mình kiểm soát dịch.
Bộ Y tế đã khẩn trương chỉ đạo tập trung, phân bổ, đảm bảo đủ vaccine.
Có phương án chi viện nhân lực.
Để theo kịp tiến độ, kế hoạch tiêm vaccine nhanh nhất cho khu vực đồng bằng sông Cửu Long, Tây Nguyên.
Dịch bệnh đang hết sức căng thẳng tại nhiều tỉnh miền Tây.
Tại Cần Thơ, Sở Y tế vừa kích hoạt thêm các bệnh viện điều trị COVID-19.
Tổ chức việc thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 theo mô hình tháp 3 tầng với 3.470 giường bệnh.
Ngành y tế đã tổ chức đoàn công tác giám sát, đánh giá thực trạng năng lực các trạm y tế trên địa bàn.
Để chuẩn bị sẵn sàng cho việc tổ chức quản lý F F1 tại nhà.
Trong trường hợp cần thiết và khi có chủ trương của Ban chỉ đạo thành phố.
Đến nay, thành phố đã tiêm được 1.165.203 liều vaccine, đạt tỷ lệ 94,5% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Tại Đồng Tháp, theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh này.
Tính đến sáng mùng 3 tháng 11, số bệnh nhân covid mười chín đang điều trị là 720.
Trong đó có 9 trường hợp nặng, 6 ca rất nặng.
Trên địa bàn tỉnh có 16 cơ sở điều trị.
Bệnh viện giã chiến với công suất tối đa 3.295 giường.
Theo Sở Y tế tỉnh Bến Tre, trên địa bàn tỉnh xuất hiện nhiều ổ dịch mới ngoài cộng đồng.
Và số ca ghi nhận tại các ổ dịch cao có nguy cơ bùng phát trên toàn tỉnh.
Đến ngày 2 tháng 11, tỉnh này còn 328 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị tại 9 cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19.
Tỉnh đã chuẩn bị các cơ sở điều trị f không có triệu chứng tại các trung tâm y tế ở 9 huyện thành phố.
Để làm tầng 1, tầng 2 và tầng 3 sẽ điều trị tại các.
Bệnh viện giã chiến và bệnh viện tuyến huyện tỉnh.
Tại Tiền Giang, Sở Y tế tỉnh này cho biết số ca mắc mới trung bình mỗi ngày trong tuần qua tăng liên tục.
Từ 96 ca một ngày lên 153 ca một ngày.
Ngành y tế tỉnh đã thiết lập các cơ sở thu dung điều trị COVID-19 với phương châm điều trị 4 tại chỗ.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế về điều trị theo mô hình tháp 3 tầng.
Hiện tại các bệnh viện điều trị COVID-19 tầng 3 hoạt động gần 80% công suất.
Đủ số giường điều trị các bệnh nhân có bệnh nền.
Hay bệnh nặng nguy kịch.
Về giải pháp trong thời gian tới, ngoài việc điều trị F tại các cơ sở y tế.
Cần tăng cường công tác điều trị f và cách ly F1 tại nhà để giảm áp lực cho bệnh viện giã chiến.
Khu cách ly y tế tập trung, hạn chế lây nhiễm chéo.
Tại Hậu Giang, trước tình hình dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Ubnd tỉnh Hậu Giang vừa có văn bản gửi Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đề nghị hỗ trợ vật tư.
Trang thiết bị phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh như giường y tế, bình oxy y tế.
Bộ trang phục chống dịch cấp 2, test PCR để đảm bảo khả năng thu dung.
Điều trị ngay đối với các cơ sở chuẩn bị đưa vào hoạt động của tỉnh.
Đến nay, tỉnh Hậu Giang có 4 cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19 theo mô hình tháp 3 tầng điều trị.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, gồm trung tâm ICU, Bệnh viện Phổi tỉnh.
Quy mô 60 giường điều trị bệnh nhân COVID-19 ba tầng.
Bệnh viện giã chiến Vị Thủy cơ sở 1, quy mô 240 giường, điều trị bệnh nhân COVID-19 tầng 2.
Bệnh viện Giã chiến Vị Thủy cơ sở 2, Trung đoàn Bộ binh 114 và Bệnh viện Giã chiến Châu Thành A.
Tổng quy mô 600 giường điều trị bệnh covid mười chín tầng một.
Tính đến sáng mùng 3 tháng 11, tỉnh này đang điều trị 572 ca mắc covid mười chín.
Từ đầu tháng 10 năm 2021, trong bối cảnh dòng người tự phát đổ về Cà Mau từ Bình Dương.
Đồng Nai, tp hcm, tỉnh này đã kích hoạt thêm nhiều bệnh viện điều trị covid mười chín.
Số ca nhiễm COVID-19 tại tỉnh này đang tăng rất nhanh, từ vài chục ca mỗi ngày đã lên đến 157 ca vào ngày 2.
Với đà này, chỉ trong vài tuần tới, hơn 1.000 giường bệnh còn lại của Cà Mau sẽ lấp đầy.
Chủ tịch tỉnh Cà Mau Huỳnh Quốc Việt cho biết tỉnh cần được hỗ trợ rất nhiều mặt để phục vụ công tác thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19.
Trong thời gian tới, trong đó thiếu nhất là vật tư y tế phục vụ điều trị.
Trước tình hình dịch bệnh căng thẳng tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long và Tây Nguyên.
Tp hcm đã cắt cử nhiều đoàn y tế chi viện cho các địa phương chống dịch.
Sở Y tế đánh giá cao tinh thần sẵn sàng chia lửa cho các tỉnh bạn của các bệnh viện.
Và kêu gọi các bệnh viện đa khoa chuyên khoa của tp hcm phát huy tinh thần này để sẵn sàng lên đường đi chi viện.
Hỗ trợ cho các tỉnh bạn nhanh chóng khống chế dịch bệnh.
Không riêng Sở Y tế tp hcm được sự chỉ đạo của Bộ Y tế.
Các bệnh viện tuyến trung ương cũng sẵn sàng lên đường để hỗ trợ các tỉnh điều trị bệnh nhân nặng.
Trước đó, Bệnh viện Thống nhất đã cử đoàn chuyên gia mang theo nhiều thiết bị y tế.
Thuốc men lên đường đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận hỗ trợ điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Thưa quý vị, sau thời gian nới lỏng một số hoạt động đi lại.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu liên tiếp ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19 ngoài cộng đồng.
Chủ yếu là trường hợp từ nơi khác trở về.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Sau thời gian triển khai thực hiện nghị quyết 128 về thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn.
Lượng người đi từ vùng dịch về địa phương khá nhiều, đã xuất hiện các ổ dịch với nguồn lây chủ yếu từ các trường hợp trên.
Từ ngày 28 tháng 10 đến nay, Bà Rịa Vũng Tàu đã ghi nhận 364 ca COVID-19 mới.
Trong đó có 303 ca ngoài cộng đồng, tăng 209% so với tuần trước đó.
Riêng hôm nay, tỉnh này phát hiện 82 ca mới gồm 51 ca ngoài cộng đồng.
Đây là số lượng ca mắc cao nhất.
Kể từ khi tỉnh triển khai thực hiện nghị quyết 128 ngày 16 tháng 10.
Hiện vẫn còn nhiều trường hợp người dân chưa chấp hành khai báo y tế.
Thực hiện cách ly tại nhà khi trở về từ vùng dịch, gây nguy cơ lây lan COVID-19 trên địa bàn.
Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Số các ca mắc mới ghi nhận ngoài cộng đồng có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đề nghị Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Triển khai các phương án phòng chống dịch, linh hoạt ứng phó với các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đồng thời cần có giải pháp tăng cường kiểm soát dịch bệnh phù hợp trong sản xuất.
Kinh doanh, quản lý việc đi lại, di biến động dân cư trên địa bàn.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền, tạo sự đồng thuận, niềm tin xã hội.
Từ thời điểm phát hiện ca bệnh đầu tiên vào ngày 28 tháng 6.
Đến nay, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ghi nhận hơn 4.700 ca mắc COVID-19.
Trong đó thành phố Vũng Tàu là địa phương có số ca cao nhất tỉnh.
Mới đây, hai Phó Thủ tướng Lê Minh Khái và Vũ Đức Đam đã chủ trì cuộc họp về công tác phòng chống dịch.
Chiến lược tổng thể ứng phó hiệu quả với dịch COVID-19, kế hoạch đầu tư, mua sắm vaccine.
Thuốc, trang thiết bị, sinh phẩm phục vụ phòng chống dịch theo các cấp độ.
Cuộc họp nhấn mạnh nội dung khẩn trương phân bổ đủ vaccine.
Đặc biệt là các địa phương có nguy cơ cao đến rất cao.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, tính đến ngày 1 tháng 11, cả nước đã.
Nhận và phân bổ 75 đợt vaccine với tổng số gần 105 triệu liều.
Cả nước đã tiêm được hơn 83,25 triệu liều.
Trong đó có 33 triệu người tiêm một liều vaccine và 25,1 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine.
Tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là 80.
Tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine là 34,7 dân số từ 18 tuổi trở lên.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Quốc Tuấn cho biết.
Trong tuần qua, số ca mắc mới trong cộng đồng đã có dấu hiệu tăng trở lại.
Tình hình dịch bệnh trong nước vẫn còn nguy cơ diễn biến khó lường.
Các địa phương căn cứ vào cấp độ dịch được công bố.
Các huyện, thị xã, thành phố phải áp dụng ngay các biện pháp tương ứng để kiểm soát dịch trên địa bàn.
Các thành viên ban chỉ đạo nhận định.
Chuyển sang thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Nhưng vẫn phải kiên trì thực hiện nguyên tắc phòng chống dịch từ những ngày đầu.
Ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng, dập dịch, điều trị sớm.
Bên cạnh đó, hệ thống giám sát y tế dịch bệnh trong cộng đồng phải nâng cao hơn một mức so với trước đây.
Các giải pháp tuyên truyền vận động người dân thực hiện phòng chống dịch phải thống nhất.
Không để lúc chặt quá khi lỏng quá.
Các ý kiến nhấn mạnh thực hiện nghị quyết 128 nqcp của Chính phủ thống nhất trong toàn quốc.
Đồng thời phát huy tính chủ động sáng tạo của chính quyền các cấp.
Nhất là cấp cơ sở trong công tác phòng chống dịch.
Song song đó, Bộ Y tế tiếp tục bổ sung, hoàn thiện hướng dẫn chi tiết.
Trong xác định cấp độ dịch, biện pháp ứng phó phù hợp, sát với tình hình dịch của mỗi địa phương.
Các thành viên ban chỉ đạo cũng đề nghị Bộ Y tế khẩn trương phân bố đủ vaccine cho các địa phương.
Đặc biệt là các địa phương có nguy cơ cao, rất cao.
Trong đó đảm bảo đủ vaccine, có phương án chi viện nhân lực để theo kịp tiến độ.
Kế hoạch tiêm vaccine nhanh nhất cho khu vực đồng bằng sông Cửu Long, Tây Nguyên.
Bộ Y tế cũng cần sớm giả soát, thống kê nhu cầu sinh phẩm xét nghiệm của các địa phương.
Phục vụ cho công tác xét nghiệm đối với người từ vùng dịch về và tầm soát trong cộng đồng.
Về việc tổ chức mua sắm tập trung một số vật tư, trang thiết bị, sinh phẩm, thuốc điều trị.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái cho rằng pháp luật đã quy định, mô hình thực tiễn cũng đã có.
Bộ Y tế phải tổ chức tính toán phương án mua sắm hợp lý, phù hợp với tình hình thực tế.
Đảm bảo đúng quy trình, công khai, minh bạch, rõ ràng.
Trong quá trình thực hiện nếu gặp vướng mắc, Bộ Y tế chủ động đề xuất cụ thể với cấp có thẩm quyền.
Để kịp thời tháo gỡ theo đúng quy định của pháp luật.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương tổng hợp nhu cầu trang thiết bị.
Vật tư y tế theo đúng kịch bản phòng chống dịch đã được phê duyệt và tổ chức mua sắm theo thẩm quyền.
Đảm bảo đáp ứng nhu cầu phòng chống dịch trong tình hình mới. Thưa quý vị.
Dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Để đảm bảo dịch không bùng phát, các tỉnh, thành phố cần chủ động hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Tuân thủ hướng dẫn của chính phủ, đồng thời điều chỉnh cho phù hợp với tình hình tại địa phương.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ gửi tới quý vị khán giả những thông tin cập nhật mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.